Tại Đà Nẵng, Ngày Công nghệ Thông tin Nhật Bản năm 2019 cũng đã khai mạc trong sáng nay.
Nhằm xúc tiến hợp tác giữa các doanh nghiệp công nghệ thông tin Việt Nam và Nhật Bản.
Ngày Công nghệ Thông tin Nhật Bản năm 2019 có chủ đề Hợp tác Việt Nhật thúc đẩy chuyển đổi số.
Ngày hội đã thu hút nhiều doanh nghiệp Việt Nam, Nhật Bản chia sẻ thông tin, kinh nghiệm hợp tác.
Trong xu hướng công nghệ thông tin mới, phát triển nguồn nhân lực trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Hoạt động này sẽ hỗ trợ mở rộng hợp tác doanh nghiệp Việt Nhật trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đặc biệt là các công nghệ mới của cách mạng công nghiệp 4.0. Sự kiện sẽ diễn ra đến hết ngày 23 tháng 10.